Với mục tiêu xây dựng thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh trở thành trung tâm kinh tế, thương mại, du lịch, dịch vụ và cảng biển của tỉnh.
Và vành đai kinh tế ven biển Vịnh Bắc Bộ. Vừa qua, thị xã Quảng Yên đã tổ chức hội nghị công bố quy hoạch chung đến năm 2030, tầm nhìn đến năm.
Tham dự hội nghị có ông Nguyễn Đức Long, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Quy hoạch chung thị xã Quảng Yên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 do đơn vị tư vấn Nihon Seikei của Nhật Bản lập.
Trong phạm vi địa giới hành chính gồm 11 phường và 8 xã của thị xã Quảng Yên với tổng diện tích trên 31.000 ha, không gian mở kết nối với thành phố Hạ Long, Uông Bí và thành phố Hải Phòng.
Mục tiêu xây dựng thị xã Quảng Yên trở thành trung tâm kinh tế, thương mại, du lịch, dịch vụ và cảng biển của tỉnh Quảng Ninh.
Và vành đai kinh tế ven biển Vịnh Bắc Bộ trở thành khu vực phát triển năng động về kinh tế biển, khu công nghiệp hiện đại, khu đô thị thông minh và thân thiện với môi trường.
Là địa bàn quan trọng về an ninh quốc phòng tại cửa ngõ phía Tây Nam của tỉnh Quảng Ninh, đến trước năm 2030 trở thành đô thị loại 3 và trước năm 2050 sẽ là một thành phố thông minh, văn minh hiện đại.